Tại buổi làm việc với lãnh đạo và nhân dân huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu.
Năm 2017, huyện Phúc Thọ và các quận huyện khác cần thực hiện tốt bộ quy tắc ứng xử nơi công sở.
Và thực hiện tốt năm kỷ cương hành chính.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải đã biểu dương những kết quả trong việc thực hiện.
Nhiệm vụ chính trị, kinh tế, xã hội mà huyện Phúc Thọ đã đạt được trong năm hai nghìn mười tám.
Đặc biệt, huyện Phúc Thọ là điểm sáng của Hà Nội trong công tác tiếp xúc.
Đối thoại với nhân dân, tạo ra sự đồng thuận trong nhân dân.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng mọi bức xúc sẽ được giải quyết thông qua đối thoại.
Đây là tiền đề để xây dựng một cộng đồng bền vững.
Đồng thời mong muốn huyện Phúc Thọ tiếp tục phát huy và làm tốt hơn trong năm 2015.
Duy trì truyền thống đoàn kết, trước hết trong cấp ủy Đảng, chính quyền.
Xác định rõ trách nhiệm của từng cấp, từng ngành và từng cá nhân.
Đồng thời, Phúc Thọ phải thực hiện công tác quy hoạch cán bộ.
Đổi mới tư duy trong lĩnh vực này để tìm được cán bộ giỏi, trẻ, có tâm và có tầm.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu trong năm 2017, huyện Phúc Thọ cùng với các quận.
Huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội phải quán triệt, triển khai bộ quy tắc ứng xử.
Dành cho công chức, viên chức ở Hà Nội và thực hiện tốt năm kỷ cương hành chính.
Trong đó có đội ngũ cán bộ, công chức phải thực sự gương mẫu đi đầu.